Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết.
Kim ngạch xuất khẩu nông lâm thủy sản tháng 5 vừa qua ước đạt 3,62 tỷ usd.
Đưa tổng giá trị xuất khẩu cả 5 tháng đầu năm 2019 đạt 16,2 tỷ usd.
Tăng 1,2% so với cùng kỳ năm ngoái.
Cụ thể, giá trị xuất khẩu các mặt hàng nông sản chính ước đạt gần 8 tỷ đô la Mỹ, giảm 9,5%.
Giá trị xuất khẩu thủy sản ước đạt hơn 3 tỷ usd, giảm gần 2%.
Giá trị xuất khẩu chăn nuôi ước đạt gần 0,3 tỷ đô la Mỹ, tăng 4.
Giá trị xuất khẩu các mặt hàng lâm sản chính ước đạt hơn 4 tỷ usd.
Tăng gần 20% so với cùng kỳ năm.
Như vậy, hết 4 tháng đầu năm 2018.
Ngành gỗ là ngành đạt thặng dư thương mại lớn nhất trong xuất khẩu nông lâm thủy sản của Việt Nam.
Với giá trị thặng dư là 2,3 tỷ usd.